Thông qua một video clip ngắn, Đại sứ Mỹ Daniel Kritenbrink đã gửi lời cảm ơn.
Đến những nỗ lực của chính phủ và nhân dân Việt Nam trong cuộc chiến chống lại COVID-19.
Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam khẳng định Hoa Kỳ luôn sát cánh với Việt Nam trong ứng phó với đại dịch.
Theo đó, Đại sứ Mỹ tại Việt Nam Daniel Kritenbrink cảm ơn những người Việt Nam đang ở tuyến đầu chống dịch.
Và khẳng định Mỹ ủng hộ Việt Nam trong cuộc chiến chống COVID-19.
Ông ca ngợi chính phủ Việt Nam rất xuất sắc khi đương đầu với đại dịch COVID-19.
Với việc chủ động, hợp tác và minh bạch trong chống dịch.
Đại sứ khẳng định Mỹ sẽ luôn ủng hộ Việt Nam trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Và chúc người dân Việt Nam mạnh khỏe, bình an.